Vào khoảng 7 giờ ngày 28 tháng 5, đập thủy lợi Đầm Thìn ở xã Cấp Dân, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ bị vỡ.
Khiến cho nhiều hộ dân phải sơ tán khẩn cấp, hàng chục hecta lúa hoa màu của người dân bị ảnh hưởng.
Đoạn đập bị vỡ có chiều dài khoảng 5 mét, Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Khê đã huy động toàn bộ lực lượng công an.
Dân quân tự vệ các xã lân cận tham gia sơ tán người dân, thông các cầu cống khu vực hạ du.
Theo thống kê bước đầu có khoảng 17 hộ dân nằm trong khu vực bị ảnh hưởng do vỡ đập cần phải di rời đến nơi an toàn.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã yêu cầu các ngành chức năng liên quan khẩn trương tìm nguyên nhân vỡ đập.
Đồng thời tìm phương án xây dựng kế hoạch xử lý khẩn cấp ngay sau khi nước rút, bảo đảm tài sản, thu hoạch hoa màu cho nhân dân.